hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các bạn trong bản tin sáng ngày hôm nay, ngày 26 tháng 9. Sau đây là những thông tin mới nhất liên quan đến ca mắc COVID-19 tại Hà Nội cũng như các tỉnh thành khác trên cả nước. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Sáng 26 tháng 9, Nghệ An ghi nhận.
Hai ca nhiễm cộng đồng COVID-19 mới ở thành phố Vinh. Sáng ngày 26 tháng 9, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An thông tin.
Trong 12 giờ qua, từ 18 h ngày 25 tháng 9 đến 6 h ngày 26 tháng 9.
Nghệ An ghi nhận 2 ca cộng đồng dương tính mới với COVID-19 tại thành phố Vinh.
Lũy tích từ đầu mùa dịch đến nay, trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận 1.822 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Ở 21 địa phương.
Thành phố Vinh 652, Yên Thành 199, Diễn Châu 194, Quỳnh Lưu 146, Nam Đàn 88, Cửa Lò 83.
Nghi Lộc 68, Hưng Nguyên 64, Kỳ Sơn 62, Quế Phong 52, Đô Lương 43, Tương Dương 29.
Nghĩa Đàn 27, Tân Kỳ 24, Hoàng Mai 22, Thanh Trương 17, Con Cuông 16, Anh Sơn 15.
Quỳ Hợp 14, Thái Hòa 6, Quỳ Châu 1.
Lũy tích số bệnh nhân điều trị.
Đã khỏi bệnh ra viện là một.
Lũy tích số bệnh nhân tử vong 17 bệnh nhân.
Số bệnh nhân hiện đang điều trị 71 bệnh nhân.
Thông tin cụ thể bệnh nhân dương tính mới như sau.
Bệnh nhân BVM, nam sinh năm 1974, địa chỉ khối 2, phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Bệnh nhân là F1 và là chồng của bệnh nhân TTN đã được công bố trước đó.
Bệnh nhân ở nhà có biểu hiện mệt mỏi, đau tức ngực, khó thở.
Ngày 23 tháng 9, bệnh nhân đến bệnh viện.
Đa khoa Thái An khám và nhập viện điều trị.
Tại đây, bệnh nhân được lấy mẫu làm test nhanh cho kết quả âm tính.
Ngày 25 tháng 9, sau khi vợ có kết quả khẳng định dương tính với virus sars cov hai.
Bệnh nhân được lấy mẫu gửi CDC và cho kết quả khẳng định dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân BVH, nam, sinh năm 1997, khối 2 phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Bệnh nhân là F1 và là con của bệnh nhân TTN đã được công bố trước đó.
Ngày 25 tháng 9, sau khi mẹ bệnh nhân có kết quả khẳng định dương tính với virus sars cov hai.
Bệnh nhân được lấy mẫu làm test nhanh cho kết quả dương tính.
Sau đó, bệnh nhân được lấy mẫu gửi CDC.
Sáng ngày 26 tháng 9, cho kết quả khẳng định dương tính với virus sars cov hai.
Tiền sử, bệnh nhân từ tp hcm về đã hoàn thành thời gian cách ly tập trung và cách ly tại nhà.
Được lấy mẫu xét nghiệm 5 lần đều cho kết quả âm tính.
Thưa quý vị, tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 ngày 25 tháng 9.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thành Long đã trình bày hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Đây là văn bản quan trọng điều chỉnh toàn bộ chiến lược, phương thức để ứng phó với dịch COVID-19.
Trong thời gian tới, người đứng đầu ngành y tế nhấn mạnh.
Ba chỉ số bắt buộc, hướng dẫn được xây dựng căn cứ hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Kinh nghiệm của các nước, thực tiễn và các quy định.
Về phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam. Hai mục tiêu chính của hướng dẫn này là hạn chế đến mức.
Thấp nhất các ca mắc và tử vong do Covid-19, bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng người dân.
Khôi phục và phát triển kinh tế xã hội trong điều kiện thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Có 3 chỉ số bắt buộc và yêu cầu đánh giá gồm ít nhất 80% người trên 50 tuổi.
Được tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19.
Thứ hai, 100% các trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Có oxy y tế và 100% các xã có kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động.
Và tổ chăm sóc người mắc Covid-19 tại cộng đồng.
Thứ ba, các tỉnh, thành phố có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung.
Điều trị COVID-19 theo mô hình tháp 3 tầng, bảo đảm tối thiểu 2% số giường hồi sức cấp cứu.
Trên tổng số ca bệnh theo dự báo tình hình dịch tại địa phương.
Ở cấp độ 4 tại các cơ sở y tế của tỉnh, thành phố.
Bộ trưởng Y tế cho biết các chỉ số phân loại cấp độ dịch gồm số ca mắc mới.
Tại cộng đồng trên 100.000 dân một tuần và tỷ lệ người trên 18 tuổi.
Được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Quy mô đánh giá cấp độ dịch và áp dụng các biện pháp thích ứng tại cấp xã, phường.
Và có thể ở quy mô như tổ đội, khu dân cư, khóm, ấp, thôn, xóm hoặc nhỏ hơn.
Mức đánh giá nguy cơ và cấp độ áp dụng gồm 4 cấp.
Cấp 1, nguy cơ thấp, bình thường mới, tương ứng với màu xanh.
Cấp 2, nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng.
Cấp 3, nguy cơ cao, tương ứng với màu cam.
Cấp 4, nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.
Theo đó, chỉ số bắt buộc áp dụng nếu không đạt được chỉ số trên 80% người trên 50 tuổi.
Được tiêm đủ liều vaccine phải tăng lên một cấp độ dịch, trừ khi đang ở cấp độ bốn.
Hoặc địa bàn không có ca mắc.
Hiện nay, có nhiều tỉnh, thành phố không có ca mắc nhưng cũng phải áp dụng đánh giá.
Cấp độ dịch này để đánh giá cấp độ dịch cho phù hợp với tình hình mới.
Không chỉ áp dụng theo tỷ lệ tiêm, đặc biệt đối với các xã phường.
Nếu không có ca mắc, vẫn áp dụng các hoạt động kinh tế xã hội bình thường.
Còn nếu không đạt được chỉ số thứ hai, thứ ba, không được giảm cấp độ dịch hiện tại.
Bộ trưởng Y tế nêu.
Về việc chuyển tiếp giữa các cấp độ dịch, các địa phương sẽ đánh giá cấp độ dịch hàng tuần.
Và trong 2 tuần liên tiếp để quyết định chuyển cấp độ dịch.
Ông Long lưu ý thời gian chuyển tiếp các cấp độ dịch được thực hiện trong vòng 72 giờ.
Nhưng không được đột ngột.
Không cấm lưu thông, người dân tự lấy mẫu xét nghiệm nhanh.
Theo dự thảo hướng dẫn mới, việc lưu thông.
Vận chuyển hàng hóa nội tỉnh, liên tỉnh được phép hoạt động ở cả 4 cấp độ.
Nhưng phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Người vận chuyển hàng bằng xe máy sử dụng công nghệ có đăng ký được hoạt động.
Nếu có một trong ba điều kiện: tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc được xét nghiệm định kỳ.
Cơ sở sản xuất kinh doanh, khu cụm công nghiệp, khu chế xuất xét nghiệm SARS-CoV-2.
Cho người lao động ít nhất 7 ngày một lần thay vì 3 ngày một lần như trước đây.
Đối với ít nhất 20% người lao động có nguy cơ cao và toàn bộ người cung cấp dịch vụ.
Các doanh nghiệp tự xét nghiệm và chịu trách nhiệm kết quả này.
Ngoài ra, hợp tác xã, hộ gia đình sản xuất, kinh doanh nông lâm ngư nghiệp.
Công trình giao thông, xây dựng, chợ đầu mối, chợ bán lẻ, đảm bảo phòng chống dịch.
Ở tất cả các cấp độ dịch đều được phép hoạt động.
Cơ sở kinh doanh các dịch vụ khác như cắt tóc, gội đầu, spa, massage, vũ trường.
Karaoke, quán bar hoặc các cơ sở khác do địa phương quyết định và đảm bảo phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của chính quyền địa phương.
Người đến hoặc về từ địa phương có mức độ dịch ở cấp 3, cấp 2, cấp 1 được đi lại bình thường.
Theo nguyên tắc không được phép đến hoặc về từ địa phương có mức độ dịch ở cấp 4.
Trừ lý do đặc biệt và phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Y tế cho biết, ngoài việc tuân thủ thông điệp 5K.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong khai báo y tế tiêm vaccine.
Người dân sẽ tự lấy mẫu xét nghiệm bằng test kháng nguyên nhanh.
Theo yêu cầu của cơ quan y tế hoặc khi có triệu chứng sốt, ho, khó thở.
Thưa quý vị và các bạn, từ nay đến 30 tháng 9, các hàng rào, dây kẽm gai.
Sẽ được gỡ bỏ trên các tuyến đường ở tp hcm để chuẩn bị bước sang giai đoạn mới.
Từ mùng 1 tháng 10.
Riêng các cửa ngõ ra vào tp hcm vẫn còn chốt chặn để bảo vệ an toàn.
Cho vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Ngày 25 tháng 9, Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh gọi tắt là HUBA.
Đã tổ chức chương trình Cà phê Doanh nhân Huba trực tuyến với chủ đề.
Kế hoạch phục hồi kinh tế thành phố Hồ Chí Minh trong giai đoạn bình thường mới.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Hoàng Ngân, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh.
thành viên Tổ tư vấn Kinh tế của Thủ tướng Chính phủ, đã chia sẻ một thông tin tích cực.
Với các doanh nghiệp là tại phiên họp ngày 24 tháng 9 với sự tham gia.
Của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên và Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Đã đề cập việc từ nay đến ngày 30 tháng 9, thành phố sẽ tháo gỡ ngay các chốt chặn.
Cụ thể, các hàng rào, dây kẽm gai, những hàng rào lá chắn sẽ được gỡ bỏ.
Để từ ngày 1 tháng 10 sẽ có hướng mới.
Riêng các cửa ngõ ra vào thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn chốt chặn để bảo vệ an toàn.
Cho vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Quan điểm của Thành phố Hồ Chí Minh được Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên và lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Đưa ra hiện nay là sống thích nghi với Covid-19 và những bước đi tới đây.
Phải linh hoạt, mềm dẻo, an toàn.
Các gói hỗ trợ để cộng đồng doanh nghiệp và người dân sớm phục hồi là cần thiết.
Nhưng gói hỗ trợ cần nhất là nhu cầu được học tập, đi lại, làm việc.
Bảo đảm an ninh trật tự xã hội an toàn.
Bởi điều quan trọng nhất doanh nghiệp mong muốn là quan điểm xuyên suốt.
Nhất quán, không thể đóng mở liên tục, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Hoàng Ngân nói.
Dù chưa chốt phương án cuối cùng về kế hoạch sắp tới của tp hcm.
Nhưng ông Bùi Tá Hoàng Vũ, Giám đốc Sở Công Thương Tp Hcm cũng cho biết.
Quan điểm sắp tới, thành phố sẽ kiểm soát điểm đi và điểm đến, không kiểm soát trên đường.
Vì vậy các rào chắn cứng sẽ bỏ, Thành phố Hồ Chí Minh chuyển sang kiểm tra ngẫu nhiên, xét nghiệm nhanh ngẫu nhiên.
Chẳng hạn, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xử lý khi kiểm tra ngẫu nhiên và nếu phát hiện vi phạm của các cá nhân.
Hoặc chủ doanh nghiệp không theo tiêu chí về bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19 thì xử phạt.
Tinh thần giao quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm cho người dân, doanh nghiệp.
Phương án này sẽ đỡ việc tụ tập trên đường, đứng xét giấy có nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tại buổi tọa đàm trực tuyến, ông Chu Tiến Dũng, Chủ tịch Huba cho biết các doanh nghiệp đang rất trông chờ.
Được nắm bắt chính xác kịch bản về lộ trình khôi phục kinh tế của Thành phố Hồ Chí Minh.
Để chuẩn bị tâm thế, điều kiện để tham gia tích cực ngay từ đầu.
Chỉ còn vài ngày trước khi tp hcm hoàn thành cam kết kiểm soát dịch vào cuối tháng 9.
Nhiều người dân vẫn chưa rõ làm sao có được thẻ xanh COVID-19 để trở lại cuộc sống thường nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh thí điểm thẻ xanh Covid-19 tại quận 7, huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ.
Ngày từ sau thông báo trên của thành phố Hồ Chí Minh, người dân vẫn băn khoăn khi không rõ thẻ xanh là gì.
Tồn tại dưới hình thức nào?
Và làm sao để đáp ứng đủ điều kiện để có chứng nhận này?
Hoặc nhầm lẫn thẻ xanh là chứng nhận đã tiêm 2 mũi vaccine có màu xanh.
Tôi đã tiêm 2 mũi vaccine COVID-19, mỗi ngày vẫn thường đi lại trong quận 7.
Tuy vậy, tôi không được yêu cầu xuất trình bất kỳ loại giấy tờ, ứng dụng nào.
Thật sự tôi không rõ thế nào là thẻ xanh.
Ông Nguyễn Duy, người dân phường Tân Kiển, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Trong cuộc họp báo chiều ngày 21 tháng 9, lãnh đạo Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn chưa trả lời các câu hỏi xoay quanh thẻ xanh và hẹn có một chuyên đề riêng để giải đáp.
Trả lời báo chí, ông Hoàng Minh Tuấn Anh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 7 cho biết.
Hiện quận chưa triển khai nên chưa có thông tin về mô hình thẻ xanh.
Như vậy, chỉ còn 6 ngày trước khi thành phố Hồ Chí Minh hoàn thành cam kết kiểm soát dịch vào cuối tháng 9.
Mô hình này vẫn còn nhiều điểm chưa rõ ràng.
Ba dữ liệu cấu thành nên thẻ xanh chưa rõ hình thức thể hiện.
Ngày 20 tháng 9, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Ký văn bản về bộ tiêu chí đánh giá an toàn tại các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh thương mại trên địa bàn thành phố.
Theo bộ tiêu chí đính kèm, một người được xác định có thẻ xanh COVID-19.
Khi đáp ứng ba yếu tố, kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng test nhanh hoặc RT-PCR âm tính.
Đã tiêm 2 mũi vaccine đủ 14 ngày hoặc từng mắc COVID-19 và đã khỏi bệnh.
Không tiếp xúc gần với F0 trong vòng 14 ngày.
Như vậy, để có đủ yếu tố cho thẻ xanh cần ít nhất 3 dữ liệu: kết quả xét nghiệm.
Chứng nhận tiêm chủng hoặc chứng nhận đã khỏi Covid-19 và truy vết không tiếp xúc gần với F0.
Trong văn bản ngày 18 tháng 9, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Tích hợp thẻ xanh trên ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh.
Trước đó, đại diện Trung tâm Công nghệ Phòng chống dịch COVID-19 quốc gia cũng xác nhận.
Nếu ứng dụng trong thời gian tới có mã thẻ xanh Covid-19 thì nội dung đó cũng sẽ tích hợp chung.
Vào mã QR cá nhân.
Tuy nhiên, đến nay vẫn chưa rõ thẻ xanh sẽ được thể hiện theo hình thức nào, việc kiểm soát.
Bằng thẻ xanh như thế nào nếu thẻ xanh được cấp trên app di động, những người không có smartphone?
Sẽ được cấp thẻ xanh ra sao?
Trả lời trong buổi họp báo chiều ngày 21 tháng 9, ông Từ Lương, Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết chưa thể chia sẻ thêm thông tin do chính sách vẫn đang thí điểm.
Kho dữ liệu khổng lồ bị phân mảnh, chưa thể liên kết.
Cả ba yếu tố đã nêu để đáp ứng thẻ xanh hiện đều có vấn đề nhất định với việc số hóa.
Liên kết với các cơ sở dữ liệu.
Kết quả xét nghiệm được thể hiện tại bệnh viện, cơ sở y tế có liên thông dữ liệu với hệ thống.
Khai báo y tế điện tử sẽ được cập nhật lên ứng dụng y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân có thể truy cập mục hồ sơ của tôi để kiểm tra kết quả xét nghiệm.
Tuy nhiên, hiện tại thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy nhanh tốc độ xét nghiệm cộng đồng.
Một số trường hợp đặc biệt như lực lượng shipper của các ứng dụng cũng bắt đầu thực hiện tự xét nghiệm.
Do vậy, việc cập nhật dữ liệu lên cơ sở dữ liệu có kịp thời hay không vẫn là dấu hỏi lớn.
Theo ghi nhận của phóng viên ngày 24 tháng 9, đại diện các ứng dụng giao hàng cho biết.
Việc nhập liệu gặp nhiều khó khăn, dù công ty kết hợp cả AI và cả người xử lý.
Nguyên nhân là phần mềm của Sở Thông tin và Truyền thông hoạt động không mượt.
Thông tin không đồng bộ với Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi đó, shipper gửi lên hàng nghìn mẫu kết quả xét nghiệm mỗi ngày.
Theo tiến sĩ Trương Minh Huy Vũ, khu công nghệ phần mềm, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành viên tổ tư vấn về chính sách phòng chống dịch và phục hồi kinh tế tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Dữ liệu là mấu chốt thành công trong việc ứng dụng công nghệ vào chống dịch.
Dữ liệu và tích hợp dữ liệu là thách thức lớn nhất.
Không sai, không thiếu, đảm bảo cập nhật thông tin về tiêm chủng của người dân.
Trên một hệ thống dữ liệu thống nhất là vấn đề mà các cơ quan của thành phố.
Đang phối hợp với các doanh nghiệp xử lý.
Từ ngày 25 tháng 9, shipper tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tự xét nghiệm và chụp hình gửi về công ty.
Để tải lên kho dữ liệu dùng chung.
Nếu như nhập kết quả bằng tay, việc này sẽ mất nhiều thời gian, ông Vũ nhận định.
Đối với chứng nhận tiêm chủng vaccine, chứng nhận này hiện được cấp theo dạng giấy.
Đồng thời có mã QR trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử và các app có liên kết dữ liệu.
Tuy Bộ Y tế đã có văn bản yêu cầu tỉnh, thành phố hoàn thành nhập dữ liệu tiêm chủng.
Trước ngày 20 tháng 9, đến ngày 24 tháng 9 vẫn còn nhiều trường hợp chưa được ghi nhận.
Hoặc thông tin sai, chưa đầy đủ trên cổng thông tin tiêm chủng quốc gia.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, tính đến ngày 20 tháng 9, thành phố còn khoảng 700.000 thông tin tiêm chủng.
Được phản ánh có sai sót.
Đối với chứng nhận F0 đã khỏi bệnh, theo văn bản, người từng nhiễm phải có xác nhận.
Bằng giấy chứng nhận như giấy xuất viện hoặc giấy xác nhận hoàn thành cách ly.
Của ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương, các trường hợp không thể xác nhận thì phải tiêm vaccine.
Như vậy, hiện tại Thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa có phương án số hóa giấy chứng nhận khỏi bệnh F0.
Chứng nhận tiêm chủng vẫn còn sai sót và kết quả xét nghiệm vẫn khó khăn khi nhập liệu.
Đối với yếu tố không tiếp xúc gần F0, văn bản của chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh không nêu rõ tiêu chí xác định như thế nào, có dùng giấy chứng nhận hay không.
Và do đơn vị nào cấp.
Để xác định tiếp xúc gần với F0, năm 2020, Bộ Thông tin và Truyền thông đã giới thiệu.
Ứng dụng Bluezone, sử dụng kết nối Bluetooth trên smartphone để ghi nhận.
Việc truy cập dữ liệu, kết luận tiếp xúc sau đó do các đơn vị có trách nhiệm.
Phòng chống dịch thực hiện.
Tuy nhiên, đến tháng 9, Trung tâm Công nghệ Phòng chống dịch COVID-19 quốc gia.
Đã đưa ra hướng tiếp cận mới là kiểm soát bằng mã QR tại các địa điểm đã mở cửa trở lại.
Chưa rõ Thành phố Hồ Chí Minh sẽ áp dụng hình thức công nghệ nào hay sử dụng truy vết truyền thống.
Để xác định việc tiếp xúc gần với F0.
Liên quan tới câu hỏi của một vị khán giả đặt ra về vấn đề chi trả phí điều trị COVID-19.
Cụ thể trong trường hợp nào?
Thì được miễn các chi phí điều trị COVID-19.
Mới đây, Bộ Y tế đã có câu trả lời chính thức.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Về vấn đề này, Bộ Y tế trả lời như sau.
Tại khoản 2 điều 48 Luật phòng chống bệnh truyền nhiễm 2007 quy định.
Huy động phương tiện, thuốc, thiết bị y tế, giường bệnh, cơ sở khám bệnh, chữa bệnh.
Và bố trí cán bộ y tế chuyên môn trực 24 trên 24 giờ để sẵn sàng cấp cứu, khám bệnh.
Chữa bệnh phục vụ chống dịch, người mắc bệnh dịch thuộc nhóm A được khám và điều trị miễn phí.
Như vậy, người mắc bệnh dịch thuộc nhóm A sẽ được khám và điều trị miễn phí.
Quy định này áp dụng đối với cá nhân trong nước và nước ngoài tại Việt Nam.
Ngày 29 tháng 1 năm 2020, Bộ Y tế ban hành quyết định 219 bổ sung bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do nCoV gây ra vào danh mục các bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Theo quy định tại điểm A, khoảng 1 và khoảng 2, điều 3 của Luật phòng chống bệnh truyền nhiễm 2000.
Đồng thời, ngày 1 tháng 4 năm 2020, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định 400.
Công bố dịch COVID-19 trên toàn quốc với tính chất, mức độ nguy hiểm của bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Do đó, người mắc Covid-19 sẽ được khám và điều trị miễn phí.
Đồng nghĩa người mắc Covid-19 sẽ không phải chi trả chi phí điều trị.
Trường hợp người mắc covid 19 trước đó được cách ly y tế theo quy định thì phải chi trả chi phí cách ly y tế.
Theo nghị quyết 16 ngày 8 tháng 2 năm 2021 của Chính phủ.
Trong thời gian cách ly y tế tập trung.
Nếu mắc các bệnh khác không phải COVID-19 mà phải khám điều trị thì việc trả chi phí khám.
Điều trị thực hiện theo khoản 7 điều 1 Nghị quyết 16 như sau.
Người có thẻ bảo hiểm y tế được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán phần chi phí được hưởng và mức hưởng.
Bảo hiểm y tế như các trường hợp khám, chữa bệnh đúng tuyến. Đối với phần chi phí đồng chi trả.
Và các chi phí ngoài phạm vi hưởng bảo hiểm y tế nếu có thì người bị cách ly phải tự chi trả theo.
Quy định của pháp luật về bảo hiểm y tế. Người không có bảo hiểm y tế tự chi trả.
Toàn bộ chi phí khám, điều trị theo mức giá dịch vụ y tế hiện hành.
Là những địa phương được chọn làm nơi thí điểm cuộc sống bình thường mới sau nhiều đợt giãn cách.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh, tình hình dịch bệnh COVID-19 tại quận 7, huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ hiện ra sao?
Là câu hỏi được nhiều người quan tâm.
Theo đánh giá của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Từ ngày 16 đến ngày 23 tháng 9, đặc biệt tại ba quận huyện thí điểm mở cửa.
Tình hình dịch bệnh vẫn được kiểm soát tốt.
Cụ thể, từ ngày 16 tháng 9, các địa phương bao gồm quận 7, huyện Cần Giờ và huyện Củ Chi.
Chính thức thí điểm cuộc sống bình thường mới theo lộ trình.
Trong suốt thời gian này, Sở Y tế thành phố thành lập bản thông tin dịch bệnh của ba địa bàn thí điểm.
Cập nhật mỗi ngày nhằm theo dõi chặt chẽ tình hình, kịp thời tham mưu công tác điều trị.
Chi viện lực lượng nếu cần thiết.
Sở Y tế thành phố cũng đã phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Sở Công Thương triển khai thí điểm thẻ xanh Covid gắn với mã QR cá nhân.
Cho người lao động trên địa bàn các quận, huyện thí điểm, đồng thời cùng với các sở ngành.
Ban quản lý các khu chế xuất công nghiệp, Ban quản lý khu công nghệ cao thành phố.
Xây dựng phương án tổ chức sản xuất an toàn.
Qua một tuần triển khai Cần Giờ, số ca cần thở oxy và chuyển viện ở ba địa phương.
Gồm quận 7, Củ Chi, Cần Giờ có xu hướng giảm dần, số ca tử vong tại nhà hầu như không có.
Với kết quả này, Sở Y tế thành phố đánh giá tình hình dịch bệnh tại các địa phương.
Thí điểm vẫn đang được kiểm soát.
Tại các địa phương này, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã triển khai việc chuyển đổi công năng.
Các bệnh viện điều trị COVID-19 về chức năng khám chữa bệnh ban đầu.
Để chăm lo sức khỏe cho người dân địa phương.
Theo số liệu từ Cổng thông tin COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh, trong ngày 24 tháng 9,
Quận 7 chỉ ghi nhận 25 ca mắc Covid-19, huyện Cần Giờ là 22 ca và huyện Củ Chi là 10 ca.
tính đến ngày hai mươi bốn tháng chín năm hai nghìn hai mươi
9 năm 2021, tiến độ tiêm vaccine tại quận 7 đạt 98,95% dân số trên 18 tuổi.
Đối với mũi 1, mũi 2 là 41,5% dân số trên 18 tuổi.
Tại huyện Củ Chi đạt 105,89% dân số trên 18 tuổi đối với mũi 1 và 41,1% dân số trên 18 tuổi đối với mũi 2.
Tại huyện Cần Giờ đạt 95,63% dân số trên 18 tuổi đối với mũi 1 và 43,5% đối với mũi 2 dân số trên 18 tuổi.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây, trên trang cá nhân quản lý của Phi Nhung đã giải thích lý do vì sao có tin đồn về việc ca sĩ Phi Nhung qua đời khi điều trị Covid-19.
Chi tiết ra sao? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Suốt hơn một tháng điều trị Covid-19, dù các y bác sĩ tại bệnh viện Chợ Rẫy đã siết chặt thông tin theo yêu cầu từ phía gia đình.
Nhưng không ít những tin đồn về Phi Nhung đã tràn lan trên mạng xã hội.
Điều này đã ảnh hưởng lớn đến người hâm mộ, các đồng nghiệp vẫn đang cầu nguyện cho Phi Nhung sớm vượt qua cơn nguy hiểm.
Em ruột và các con nuôi của nữ ca sĩ cũng liên tục chia sẻ cảm xúc, đặt nhiều hy vọng nữ nghệ sĩ sẽ sớm hồi phục.
Cũng trong giai đoạn này, nhiều người thắc mắc về sự mất tích khó hiểu của Hồ Văn Cường.
Khi nam ca sĩ không có bất kỳ chia sẻ phát ngôn nào liên quan đến mẹ nuôi trong suốt thời gian cô chữa trị bệnh.
Điều này khiến nhiều người đã trách mắng Hồ Văn Cường vì thiếu sự quan tâm đến Phi Nhung.
Mới đây, phía quản lý của Phi Nhung vừa có chia sẻ về Hồ Văn Cường phần nào minh oan cho nam ca sĩ.
Khi im lặng lúc mẹ nuôi trong cơn thập tử nhất sinh.
Người này tâm sự, về Hồ Văn Cường cũng đừng trách cứ nó làm gì.
Tính nó nào giờ rất thụ động, ít thể hiện cảm xúc trên Facebook lắm.
Bởi thế nên nó mới dễ bị dụ, đó là điểm mạnh và cũng là điểm yếu của nó.
Ngoài ra, phía gia đình Phi Nhung cũng nhấn mạnh việc nhiều thông tin chưa chính xác về cô đang tràn lan trên mạng xã hội.
Người đại diện nói rõ, Phi Nhung là một ngôi sao hạng A và có những đại diện phát ngôn.
Một lần nữa khẩn khoản mong mỏi yêu cầu mọi người có lòng tự trọng.
Không thay mặt lên tiếng những nguồn tin không kiểm chứng.
Nói về những tin đồn gần đây, quản lý của Phi Nhung cũng bức xúc cho biết.
Sáng qua ngày 24 tháng 9, chính tôi còn nhận được nhiều tin nhắn, cuộc gọi từ người quen.
Nghệ sĩ nổi tiếng hỏi Phi Nhung đã qua đời rồi hả?
Nghe thật đau lòng và tôi không biết phải trả lời ra sao.
Có thể xuất phát từ việc Phi Nhung hôm qua được nhân viên y tế đẩy ra khỏi khu giường điều trị đi chụp X-quang.
Thì một người nào đó đi ngang qua phòng bệnh, thấy giường không còn Phi Nhung nằm đó.
Thì lại phao tin lên Phi Nhung qua đời, khiến tin đồn lan truyền rầm rộ ra bên ngoài.
Đến mức cơ quan chức năng, lực lượng y tế thông tin cũng gọi hỏi có cần can thiệp giúp đỡ gì khi sự việc đã xảy ra.
Đã xảy ra như vậy không?
Thực sự tôi đã phải trả lời xin cảm ơn, tôi là người trong cuộc, gần gũi Phi Nhung nhất.
Mà tôi còn không biết thông tin ấy từ đâu mà ra.
Người quản lý cũng chia sẻ rõ ràng, chính vì thông tin quá nhiễu loạn, báo chí, người quen nói quá nhiều.
Mà toàn những tin đồn thất thiệt, những lời nói tầm bậy về sức khỏe Phi Nhung.
Điều này khiến chúng tôi, người thân rối luôn.
Mọi người phải hiểu về những bệnh nhân bị nhiễm COVID-19.
Đang trong thời cuộc này thì ai cũng đang được bác sĩ, nhân viên y tế điều trị hết lòng.
Không thể một mình Phi Nhung đang chữa trị mà mọi người hết đưa thông tin này đến thông tin kia.
Khiến bác sĩ bị ảnh hưởng tâm lý vì lực lượng y tế cũng đang rất áp lực nhiều việc.
Rõ ràng, bác sĩ đang tập trung cứu chữa cho Phi Nhung rất nhiều.
Và Phi Nhung bị nặng phải thở máy chứ không phải bị nhẹ.
Nhưng mình cũng không nên nói hay thông tin những điều không đúng, làm nhiễu loạn mọi thứ.
Tôi cũng không dám trả lời trước về sự khả quan của Phi Nhung vì bệnh này rất khó đoán.
Nhưng biết được tình trạng sức khỏe hiện tại, tiến triển từng ngày là cả nhà chúng tôi mừng rồi.
Quản lý nữ ca sĩ nói rõ hiện chưa thể đưa ra một kết luận chính xác về tình trạng bệnh của Phi Nhung.
Chỉ có thể căn cứ vào chia sẻ mỗi buổi sáng từ phía bác sĩ.
Bệnh tình không thể nói trước điều gì.
Nhưng mỗi sáng tôi nhận câu thông báo huyết áp Phi Nhung ổn.
Buổi trưa nghe được hàm lượng oxy Phi Nhung cải thiện là cả nhà chúng tôi mừng reo cả ngày rồi.
Chứ mình cũng không biết bác sĩ đang điều trị những phác đồ gì.
Thành ra rất khó để chúng tôi trả lời thêm ra sao.
Người này nói rõ.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin sáng trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.